Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra chương trình Ngày hội tiêu dùng. Đây là cơ hội để các doanh nghiệp tăng cường kết nối giao thương, quảng bá thương hiệu, hợp tác kinh doanh và mở rộng thị trường nội địa.
Ngày hội tiêu dùng là chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp, nhà sản xuất và người tiêu dùng được tổ chức thường niên.
Năm nay, Ngày hội tiêu dùng diễn ra vào ngày 13 tháng 4 năm 2024, tập trung trưng bày và giới thiệu các nhóm hàng tiêu dùng, hàng Việt Nam chất lượng cao, nông sản, thực phẩm và đặc sản vùng miền.
Ngày hội tiêu dùng góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm mua sắm hiện đại, hấp dẫn, đồng thời tăng cường kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, góp phần khôi phục và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh, mang đến cho người tiêu dùng nhiều sản phẩm có chất lượng tốt.

Đã ở tuổi 90, nhưng cảm xúc về một thời chiến đấu thì vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí ông.
Cho người khác. Từ đó từng bước thay đổi nhận thức và thói quen của người tham gia giao thông. Mặc dù được tỉnh Hòa Bình bố trí nguồn vốn để triển khai xây dựng kè khắc phục sự cố sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình, thế nhưng dự án cấp bách này vẫn chưa được triển khai đúng tiến độ. Thời điểm hiện tại, khối lượng thi công tương đương khoảng 50% giá trị hợp đồng. Dự án cấp bách.
Khắc phục hậu quả sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình được đầu tư gần 500 tỷ đồng và dự án được hoàn thành trong vòng 4 năm 2020 đến năm 2024. Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, đơn vị thi công mới hoàn thành 50% giá trị hợp đồng. Vướng mắc chính là khu tái định cư cho người dân và giải phóng mặt bằng chưa.
Đồng thuận. Dự án khắc phục sạt lở khu vực tổ 15 phường Đồng Tiến, tổ dân phố Ngọc 2, phường Trung Minh và đoạn cầu Hòa Bình 3 thuộc nhóm dự án cấp bách với tổng kinh phí 499,817 tỷ đồng.
Tháng 6 năm 2022 đã tiến hành kiểm đếm tài sản, hoa màu trên đất và thực hiện hỗ trợ tái định cư cho các hộ bị ảnh hưởng. Thế nhưng hơn 3 năm qua, dự án vẫn còn là công trường ngổn ngang, những ngôi nhà sạt lở vẫn nguyên hiện trạng, chưa được dỡ bỏ.
Mặt bằng cho đơn vị thi công do nhiều hộ dân đã di rời quay trở lại khu vực cũ, yêu cầu hỗ trợ.
Tiền đất chênh lệch nơi cũ và nơi mới, chưa xây dựng được khu tái định cư riêng của dự án để.
Di chuyển các hộ dân đến nơi ở mới. Diện tích đất và tài sản trên đất nằm ngoài bìa đỏ được cấp.
Của các hộ dân là rất lớn. Điều này đã gây ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện dự án.